Liên quan đến vụ phát hiện hơn 2,7 tấn thịt gà hết hạn sử dụng và nhiễm khuẩn.
Ngày 25 tháng 8, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Đồng Nai cho biết vừa xử phạt công ty trách nhiệm hữu hạn thực phẩm Khánh Huy.
Với số tiền hơn 52 triệu đồng về hành vi vi phạm an toàn thực phẩm và kinh doanh hàng hóa quá hạn sử dụng.
Công ty trách nhiệm hữu hạn thực phẩm Khánh Huy đã vi phạm hai hành vi gồm kinh doanh hàng hóa quá hạn sử dụng.
Ghi trên nhãn hàng hóa hoặc bao bì hàng hóa và buôn bán lưu thông trên thị trường sản phẩm thuộc diện tự công bố sản phẩm.
Đăng ký bán công bố sản phẩm mà có ít nhất một trong các chỉ tiêu an toàn thực phẩm không phù hợp với quy định.
Tại quy chuẩn, tiêu chuẩn, quy định của pháp luật tương ứng.
Đối với hơn 2,7 tấn thịt gà hết hạn sử dụng mà nhiễm khuẩn Salmonella.
Sau khi có kết quả xét nghiệm, lực lượng chức năng đã bàn giao cho chính quyền địa phương tiêu hủy theo quy định.